Vào lúc 4 giờ 28 phút ngày 4 tháng 3, một trận động đất có độ lớn 3,2 độ Richter đã xảy ra tại địa bàn huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Theo Viện Vật lý Địa cầu, trận động đất xảy ra tại vị trí có tọa độ khoảng 21 độ Vĩ Bắc, khoảng 103 độ Kinh Đông, độ sâu chấn tiêu 8,1 km, thời gian rung lắc khoảng 2 giây.
Vị trí xảy ra động đất được xác định tại khu vực xã Nong Luống, huyện Điện Biên, cách trung tâm thành phố Điện Biên Phủ khoảng 15 km.
Với cường độ không lớn, trận động đất khó có thể gây hại đến các công trình xây dựng, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 0.
Hiện Trung tâm Báo tin Động đất và Cảnh báo Sóng thần Viện Vật lý Địa cầu vẫn đang tiếp tục theo dõi trận động đất này.
Đây là trận động đất thứ hai ghi nhận được từ đầu năm 2020 đến nay xảy ra trên địa bàn tỉnh Điện Biên.
Trước đó vào ngày 9 tháng 1, một trận động đất có độ lớn 2,6 độ Richter đã xảy ra tại khu vực thị xã Mường Lay, tỉnh Điện Biên.